Khu vực chân cầu Long Đại, xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình từ nhiều năm nay vẫn tồn tại gần 10 bến bãi tập kết cát sỏi không phép.
Cát sau khi khai thác được trở về tập kết tại khu vực này rồi trở đi tiêu thụ khắp nơi.
Ở đây chỉ có một bãi có đầy đủ thủ tục theo quy định.
Nhiều hộ dân còn ngang nhiên sử dụng phần đất thuộc di tích lịch sử Bến Phà Long Đại để làm bãi tập kết.
Khu vực ven đê của nhánh sông Long Đại cũng được người dân sử dụng làm nơi tập kết.
Có thể thấy hoạt động của những bãi tập kết cát sỏi này là một trong những việc làm tiếp tay cho hoạt động trộm cát, gây bức xúc trong dư luận.
Do đó, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình cần có những giải pháp xử lý kiên quyết hơn để ngăn chặn tình trạng này.